Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Đoàn Thị Anh Thư, 33 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, lợi dụng có chồng làm việc ở một ngân hàng và bản thân có mối quan hệ quen biết với bốn bị hại nên Thư đưa ra thông tin gian dối có khách hàng nhờ huy động tiền giúp để đáo hạn ngân hàng.
Từ đầu năm 2020 đến giữa năm 2021, Thư đã chiếm đoạt của các bị hại số tiền từ 500 triệu đồng đến hơn 1,9 tỷ đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 4 tỷ đồng, được Thư dùng để chơi game tiền ảo, tiêu xài cá nhân, trả tiền gốc, tiền lãi cho người khác và trả tiền gốc, tiền lãi cho chính các bị hại.
Với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, hai đối tượng Lê Xuân Diễn, 17 tuổi, quê.
Tại tỉnh Long An và Đào Tấn Lộc, 19 tuổi, quê tại tp Hcm đã bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Kiểm tra xe ô tô lưu thông ở khu phố An Hòa, phường Hóa An do Diễn điều khiển, Lộc ngồi cùng xe, công an thành phố Biên Hòa phát hiện trên xe có 50 hộp pháo hoa nổ.
Có tổng trọng lượng là 90,6 kg. Hai đối tượng khai nhận số pháo nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng chưa rõ lai lịch từ huyện Đức Huệ, Long An.
Để giao cho khách tại thành phố Biên Hòa. Để đánh lạc hướng sự truy bắt của cơ quan công an, trên đường đi hai đối tượng nhiều lần thay đổi biển số giả cho xe ô tô.
Từ ngày 24 tháng 1, tức là mùng 3 Tết, băng giá đã xuất hiện phủ trắng tại đỉnh Tà Xùa, xã Bản Công và đỉnh Tà Trì Nhù, xã Xà Hồ, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, đặc biệt là tại các xã vùng cao, nhiệt độ về đêm và sáng xuống thấp như hiện nay.
Trạm Tấu đã tập trung triển khai nhiều phương án phòng chống rét và dịch bệnh cho gia súc nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do giá rét gây ra.
Huyện Trạm Tấu hiện có trên 43.400 con gia súc, tăng gần 4.000 con so với cùng kỳ năm trước. Để thực hiện tốt công tác phòng chống rét.
Cho đàn gia súc, huyện đã yêu cầu các xã và thị trấn chủ động tuyên truyền, vận động đến các hộ chăn nuôi thực hiện bắt buộc các biện pháp phòng chống đói, chống rét, dịch bệnh cho gia súc.
Cùng với đó là huyện chỉ đạo.
Các xã, thị trấn vận động nhân dân làm trên 3.150 cây rơm, trồng thêm diện tích cỏ voi, ngô sinh khối, vận động người dân tiêm phòng một số loại vaccine nhằm đảm bảo cho gia súc phát triển tốt nhất.
Thưa quý vị, hôm nay là mùng 4 Tết, nhiều siêu thị và chợ dân sinh đã mở cửa trở lại.
Đáng chú ý là giá cả của các mặt hàng cơ bản ổn định, lượng hàng hóa phong phú, đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại khu vực chợ Đồng Sa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, nhiều quầy hàng đã mở bán trở lại phục vụ người dân, chủ yếu tập trung vào các mặt hàng rau củ quả, thực phẩm tươi sống.
Giá cả thì là không biến động, rau củ quả đều rẻ, không đắt lắm.
Gọi là hàng nấm thì nó chỉ gọi là hơi nhích nhích một tí thôi. Chứ còn rau cỏ thì là rau thì rẻ.
Vì sao là hàng nhiều mà người mua thì lại.

Cả ổn định, hàng hóa phong phú, dồi dào.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, lượng người mua hàng vẫn chưa nhiều, khiến nhiều tiểu thương lo lắng.
Năm nay thì kể cả là trong năm lẫn ra Tết thì giá cả thì nó vẫn bình thường thôi.
Nó cũng không được như mọi năm đâu, nó chậm từ trong năm.
Các mặt hàng đều rất là phong phú, cũng dễ mua, dễ bán, không có gì phải lo lắng nhiều.
Nhìn chung, tình hình giá cả thị trường trong những ngày đầu năm không biến động nhiều do nguồn cung dồi dào.
Đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Sức mua không lớn nên thị trường không có hiện tượng khan hàng, sốt giá.
Một trong những lý do đó là lượng người dân trở lại thủ đô chưa nhiều.
Vì thế trong những ngày tới, hoạt động mua bán dự báo sẽ trở nên sôi nổi hơn.
Liên quan đến phản ánh trên địa bàn tp hcm có một số cây xăng đóng cửa với lý do nghỉ Tết.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm cho biết trong những ngày qua, lực lượng thường xuyên giám sát tình hình kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành.
Phố, hiện tình hình cung ứng xăng dầu vẫn ổn định.
Thành phố Hồ Chí Minh có tới hơn
Cửa hàng xăng dầu.
Số đóng cửa hiện chỉ vài cửa hàng, chỉ là cá biệt.
Nguyên nhân do nhân viên nghỉ Tết là chính, không phải do thiếu nguồn cung.
Trong ngày 25 tháng 1, Cục Quản lý thị trường tp hcm đã chỉ đạo đội quản lý thị trường số 3.
Kiểm tra các cây xăng đang đóng cửa tại quận 7 nhằm chấn chỉnh hiện tượng đóng cửa nghỉ Tết nếu có.
Khắc phục hiện tượng thiếu nhân viên do nghỉ Tết, bảo đảm việc cung ứng xăng để phục vụ người dân trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Bên cạnh đó, Tổng cục Quản lý thị trường cũng yêu cầu hệ thống kinh doanh xăng dầu thực hiện nghiêm các chỉ đạo.
Và công điện của Bộ trưởng Bộ Công Thương kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, khu vực miền Trung được ví như là đòn gánh cong hai đầu.
Hàng năm, hai đầu đòn gánh ấy thường xuyên phải gánh chịu những thiệt hại do bão lũ gây ra.
Thế nhưng điều mà chúng tôi muốn nói đến ở đây đó là sức sống mãnh liệt, sự hồi sinh mạnh mẽ.
Cũng như tình đoàn kết, sự sẻ chia để khắc phục hậu quả, vượt qua thiên tai của nhân dân miền Trung.
Vâng, trong những ngày đầu xuân năm mới, mời quý vị cùng đến chung vui cái Tết đầu tiên.
Ở một ngôi làng vừa được xây mới tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam.
Ngôi làng đã từng bị xóa sổ bởi trận lũ quét kinh hoàng vào cuối năm 2020.
Cùng với 11 người đã vĩnh viễn về với mẹ rừng.
Làng Kadupe nằm lọt thỏm giữa rừng sâu.
Đường vào làng vốn đã khó.
Lại cách trung tâm xã Phước Lộc hơn 15 cây số.
Những ngày trước Tết, gần 30 hộ dân ngôi làng này dường như không ngủ.
Trong tiết trời se lạnh của mưa xuân miền núi cao.
Thanh niên trai tráng làng Cadupe gấp rút trang trí cổng làng để đón Tết.
Đây là cái Tết đầu tiên ở làng mới.
Ai nấy đều hồ hởi đón xuân.
Đây là cái Tết đầu tiên.
Bà con tại thôn của em thì.
Cùng chung vui lại chào mừng năm mới, ăn lại cái Tết.
Còn trước đây do bị ảnh hưởng nặng nề.
Trong 2 năm thì không thể tổ chức được một cái dịp sum vầy.
Sau trận lũ quét kinh hoàng cuối năm 2000.
Hai năm xây dựng, dân làng đã được an cư.
Không tính hàng chục tỷ đồng săn lấp mặt bằng.
Địa phương đầu tư xây mỗi ngôi nhà hơn 150 triệu đồng.
Đón cái Tết đầu tiên như nhiều gia đình khác.
Ông Hồ Văn Đồng trang trí lại ngôi nhà.
Dưới bếp, vợ ông Đồng và người làng tập trung làm món ăn truyền thống.
Bỏ lại sau lưng những lo lắng và những đau thương.
Năm nay, mừng năm mới, nhà mới, làng mới.
Ai nấy đều vui như hội.
Cơn bão số 9 năm 2020 là đã bị trôi hết cái nhà.
Được nhà nước hỗ trợ.
Vì ngày hôm nay nhân dịp Tết truyền thống của địa phương thì ăn mừng luôn ạ.
Những đứa trẻ này chưa biết những gì đã xảy ra từ 2 năm trước.
Nhưng hôm nay, ở làng mới, nhà mới và đón năm mới, các cháu sẽ được bình an.
Bữa tiệc đón năm mới tại làng mới cũng bình dị như chính cuộc sống của dân làng.
Bánh sừng trâu, rượu cần không thể thiếu trong ngày vui.
Hương rượu cần đặc sánh.
Trong niềm vui đón xuân mới đã xóa nhòa đi nỗi lo toan của những năm ở nhà tạm bợ.
Bước sang năm mới thì mình cũng ăn Tết mới. Tài khoản.
Thì không có gì, mình truyền thống của dân đón được năm mới, sức khỏe mới. Thì.
Sang năm thì cố gắng bà con thì tiếp tục con.
Làm ăn nữa.
Chúc mừng năm mới.
Xuân mới cùng với sự hồi sinh đang bắt đầu tại các ngôi làng vùng sâu vùng xa trên dãy Trường Sơn của tỉnh Quảng Nam.
Năm mới, bà con ở đây cầu mong mưa thuận gió hòa để những ngôi làng được bình yên, hạn chế những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Cập nhật về tình hình an toàn giao thông.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia về an toàn giao thông cho biết.
Trong ngày mùng 4 Tết Nguyên đán Quý Mão, tức ngày 25 tháng 1, toàn quốc xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người, 19 người bị thương.
So với ngày mùng 4 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, giảm 3 vụ, giảm 2 người chết và giảm 3 người bị thương.
Như vậy là 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão từ ngày 20 đến 25 tháng 1 năm 2023, toàn quốc xảy ra 133 vụ tai nạn giao thông, làm chết 77 người và 96 người bị thương.
So với cùng kỳ 6 ngày đầu nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần, giảm 10 vụ, giảm 6 người chết.
Tăng 10 người bị thương.
Về công tác tuần tra kiểm soát bảo đảm bảo trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông và công an các địa phương đã phát hiện 3.300 trường hợp vi phạm trên đường bộ.
Phạt tiền 6 tỷ 453 triệu đồng, tạm giữ 81 ô tô, 1.757 xe mô tô và 6 phương tiện, tước 729 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó phát hiện và xử lý 414 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 221 trường hợp vi phạm tốc độ và 4 trường hợp vi phạm về ma túy.
Cũng theo báo cáo ngày hôm nay, tại các tuyến đường dẫn vào cửa ngõ thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, mật độ các phương tiện tăng cao.
Các phương tiện di chuyển chậm, không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, các đơn vị địa phương đã tổ chức phối hợp phân luồng, điều tiết giao thông.
Đúng nội quy các phương án nên tình hình ùn ứ giao thông trên các tuyến nhanh chóng được giải quyết và trở lại ổn định bình thường.
Trong khi đó thì mỗi ngày, trung tâm cấp cứu A9 của Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 200 đến 250 ca cấp cứu trong tình trạng nặng.
Được chuyển từ tuyến dưới lên, tăng cao so với ngày thường.
Nhiều trường hợp bệnh đã có dấu hiệu nặng từ trước Tết, thế nhưng gia đình vẫn cố đón Tết xong mới chuyển vào viện.
Điều này khiến cho bệnh nguy kịch và việc điều trị gặp nhiều khó khăn.
Số ca ngộ độc rượu có giảm so.
Với những năm trước, chủ yếu là các trường hợp ngộ độc do uống nhiều loại cùng một lúc hoặc là uống quá nhiều.
Có trường hợp kết quả xét nghiệm nồng độ rượu cao gấp 3 lần mức cho phép.
Thậm chí có bệnh nhân do uống các loại rượu ngâm khác nhau dẫn đến chảy máu tím tái cả người.
Theo thông tin từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trong 3 ngày Tết, các bệnh viện khám cấp cứu hơn 11.500 ca.
Hơn 1 phần 3 trong số này phải nhập viện điều trị.
Năm nay, tai nạn do pháo nổ trong 3 ngày Tết cũng tăng hơn 100 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Công an các địa phương trên cả nước tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn trong dịp nghỉ Tết.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, nhằm đảm bảo tình hình an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị nghiệp vụ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trong đó tập trung vào lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1.
Tức từ ngày 29 tháng Chạp đến hết mùng 3 Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Hải Dương đã xử phạt 96 trường hợp.
Phạt tiền 260 triệu đồng, tước 23 giấy phép lái xe, tạm giữ 43 phương tiện.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 39 trường hợp, phạt tiền 198 triệu đồng, vi phạm về tốc độ 7 trường hợp.
Theo thống kê của Công an thành phố Đà Nẵng, trong hơn 4 ngày đầu năm mới vừa qua.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn được duy trì đảm bảo.
Tai nạn giao thông giảm, lập biên bản vi phạm hành chính 436 trường hợp, phạt tiền trên 560 triệu đồng.
Duy trì thường trực cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trật tự đều có mặt tại các điểm nút giao thông.
Địa điểm, khu vực dễ xảy ra xung đột hay ùn ứ để phân làn điều tiết cho nhân dân đi lại được thuận lợi.
Với tinh thần không khoan nhượng, cả nể với bất cứ trường hợp nào cố tình vi phạm.
Nhằm nâng cao ý thức văn hóa giao thông trong những ngày Tết.
Thưa quý vị.
Thời điểm Tết Nguyên đán, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông ngày một tăng cao.
Với nhiều loại phương tiện khác nhau.
Để đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, hạn chế tai nạn giao thông xảy ra.
Các tổ công tác liên ngành của Công an tỉnh Sơn La đã xây dựng kế hoạch theo từng thời điểm.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, thực hiện việc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn.
Chị Quang Thị Thúy Văn.
Ở xã Triềng Đen, thành phố Sơn La đã bị tổ công tác liên ngành tiến hành lập biên bản.
Vì vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông trên tuyến đường Trần Đăng Ninh, phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La.
Dịp này, lực lượng công an Sơn La đã và đang triển khai đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tất cả các tuyến đường, đặc biệt là các tuyến giao thông trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
dịp này lực lượng công an sơn la đã và đang triển khai đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông
An tỉnh tuần tra.
dịp này lực lượng công an sơn la đã và đang triển khai đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông
Cái nguyên nhân chính.

Xuyên xảy ra tai nạn hoặc khu vực đông phương tiện qua lại trong cái thời điểm dịp Tết cuối năm. Đúng.
dịp này lực lượng công an sơn la đã và đang triển khai đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông
Tuyến đường đông đúc phương.
dịp này lực lượng công an sơn la đã và đang triển khai đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông
Các loại tội phạm.
dịp này lực lượng công an sơn la đã và đang triển khai đợt cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông
Hiện và xử lý các trường hợp.
Lẩn tránh khi có sự xuất hiện của cảnh sát giao thông trên đường.
Bên cạnh đó, tổ công tác cũng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kết hợp xử lý với tuyên truyền nhắc nhở để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Sau Tết, chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra thêm về các lỗi nồng độ.
Sử dụng rượu bia trong quá trình điều khiển xe.
Và đến Tết để đảm bảo an ninh trật tự thì chúng tôi sẽ chia các tổ công tác.
Và sẽ có các lực lượng hóa trang để phòng ngừa những đối tượng đua xe.
Và có thể gây mất an ninh trật tự.
Sẽ dùng các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.